Thông tin về cơn bão số 7, vào hồi 10 giờ sáng nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,7 độ Vĩ Bắc, 116,9 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 580 km về phía đông, với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 10, cấp 11, giật cấp 13.